Giá thịt lợn hơi hôm nay ngày 4 tháng 1 năm 2022 tại thị trường ba miền đồng loạt chững lại.
Hiện giá trong nước đang giao dịch quanh mức 45 đến 49 đồng một kg.